Tại Cần Thơ và các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long, bà con nông dân đang tăng cường mua lúa giống để phục vụ sản xuất lúa hè thu 2000.
Khiến giá của nhiều loại lúa giống tăng cao, nhất là các loại giống được bà con chọn mua nhiều.
Giá lúa giống tại Cần Thơ và nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện tăng từ 500 đến 1.000 đồng một kg so với cách đây hơn một tháng.
Lúa giống IR 50404 cấp nguyên chủng giá khoảng 14.000 đồng đến 15.500 đồng một kg.
Ngoài ra, lúa giống còn tăng giá do mặt bằng giá lúa gạo tăng, chi phí đầu vào phục vụ sản xuất giống cũng tăng.
Những loại lúa giống ít người mua, giá vẫn bình ổn, thậm chí là còn giảm nhẹ so với trước đây.